hướng dẫn dạy nghề cho phạm nhân. Các cơ sở giam giữ cũng đề xuất thời gian tới tiếp tục được đầu tư xây dựng cơ sở vật chất, trang bị phương tiện hiện đại, phục vụ công tác quản lý giam giữ, quan tâm chế độ chính sách đặc thù cho cán bộ chiến sĩ công tác tại các trại giam, bố trí cán bộ tiếp tục bồi dưỡng, tập huấn, nâng cao trình độ nghiệp vụ chuyên môn, pháp luật, nghiệp vụ cho đội ngũ cán bộ chiến sĩ làm công tác này. Đây sẽ là cơ sở để đoàn khảo sát tổng hợp, báo cáo lãnh đạo Bộ Công an tiếp tục có những chỉ đạo để tháo gỡ, bổ sung, hoàn thiện hành lang pháp lý, thực hiện hiệu quả, nâng cao hơn công tác quản lý giam giữ, người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân sát với tình hình thực tiễn. Chiều nay tại Hà Nội, Hội đồng Lý luận Bộ Công an phối hợp với Học viện An ninh Nhân dân tổ chức hội thảo khoa học cấp hội đồng công tác điều tra hình sự của các cơ quan trong Công an Nhân dân được giao nhiệm vụ tiến hành một số hoạt động điều tra. Hội thảo đã thu hút sự tham gia đông đảo của các chuyên gia, các nhà khoa học, nhà nghiên cứu thực tiễn trong Công an Nhân dân. Hội thảo được tổ chức nhằm mục đích nhận diện đầy đủ về công tác điều tra hình sự của các cơ quan trong Công an Nhân dân được giao nhiệm vụ tiến hành một số hoạt động điều tra, đánh giá khách quan, chính xác thực tiễn hoạt động điều tra hình sự của các đơn vị này, nhất là vấn đề về cơ sở pháp lý, quan hệ phối hợp giữa cơ quan điều tra chuyên trách với các cơ quan trong Công an Nhân dân được giao nhiệm vụ tiến hành một số hoạt động điều tra, cũng như việc thực hiện các hoạt động điều tra hình sự cụ thể của các đơn vị nghiệp vụ.
Các tham luận ý kiến phát biểu đã tập trung luận giải, làm rõ nhiều vấn đề có liên quan đến công tác điều tra hình sự của các cơ quan trong công an nhân dân.
Được giao nhiệm vụ tiến hành một số hoạt động điều tra.
Trao đổi kinh nghiệm thực tiễn trong công tác điều tra hình sự của các cơ quan trong công an nhân dân.
Được giao nhiệm vụ tiến hành một số hoạt động điều tra.
Từ đó rút ra những bài học kinh nghiệm và đề xuất các giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác này trong thời gian tới.
Kết quả hội thảo là cơ sở khoa học, góp phần hoàn thiện lý luận nghiệp vụ công an nói chung, nghiệp vụ điều tra hình sự nói riêng.
Và nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trong thời gian tới.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Đảng ủy Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức vòng thi trung khảo hội thi Bí thư chi bộ giỏi.
Đây là một trong những hoạt động hướng tới kỷ niệm 55 năm ngày thành lập học viện.
Những thí sinh tham gia vòng thi chung khảo đều là những bí thư chi bộ có nhiều kinh nghiệm.
Trong công tác xây dựng Đảng, đại biểu cho năng lực, trí tuệ, hoạt động thực tiễn, phẩm chất chính trị đạo đức, lối sống của cán bộ đảng viên trong chi bộ mình.
Dưới hình thức sân khấu hóa, các thí sinh đã thể hiện hết mình trong các phần thi.
Trọng tâm là những kiến thức cần thiết trong công tác xây dựng Đảng ở chi bộ.
Hội thi nhằm mục đích bồi dưỡng, nâng cao kiến thức nghiệp vụ, công tác Đảng cho đội ngũ bí thư chi bộ.
Tạo điều kiện để các đồng chí bí thư, các tri bộ học tập, trao đổi kinh nghiệm.
Thưa quý vị, hiện Bộ Công an đã hoàn thành việc xây dựng dự thảo sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Và đang xin ý kiến của các tổ chức cá nhân.
Trong đó đề xuất tăng thêm hạn tuổi phục vụ của hạ sĩ quan, sĩ quan, công an nhân dân đang thực hiện và đang nhận được nhiều ý kiến quan tâm.
Việc tăng hạn tuổi phục vụ trong Công an Nhân dân được coi là phù hợp với Bộ luật Lao động năm 2015.
Khi tuổi nghỉ hưu đã được điều chỉnh, đồng thời cũng đáp ứng được yêu cầu thực tiễn công tác phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Theo đề xuất, Bộ Công an đề nghị theo hướng bổ sung quy định và tăng hạn tuổi phục vụ cao nhất của công nhân công an.
Nam tăng 2 tuổi, nữ tăng 5 tuổi, tăng 2 tuổi của sĩ quan, hạ sĩ quan.
Do đó, dự thảo luật sửa đổi bổ sung quy định hạn tuổi phục vụ cao nhất đối với nam là 62, đối với nữ là 60.
Cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân cũng nằm trong tổng thể là những người lao động và chịu sự điều chỉnh các quy định về tuổi nghỉ hưu của Bộ luật Lao động.
Và Bộ luật Lao động năm 2019 đã được sửa đổi về cái hạn tuổi phục vụ của cái người tuổi nghỉ hưu đấy của người lao động.
Theo hướng là tăng lên, đối với nam là 62 và đối với nữ là 60.
Luật Công an Nhân dân năm 2018 mà hiện nay đang đề xuất sửa đổi.
Thì đi theo cái hướng là tăng tuổi như quy định của Bộ luật Lao động.
Nhiều ý kiến đánh giá việc nâng hạn tuổi phục vụ của cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân là phù hợp với quy định của Bộ luật Lao động.
Được coi là luật gốc về tuổi nghỉ hưu.
Còn đối với cán bộ chiến sĩ, đối tượng chịu sự tác động của quy định này cũng bày tỏ vui mừng trước đề xuất tăng hạn tuổi phục vụ.
Được tuyển dụng từ năm 2014, thời gian công tác tại đơn vị của Đại úy Phạm Thị Hồng Nhung đến khi về hưu còn khá dài.
Vì vậy, nếu quy định hạn tuổi được tăng lên, Đại úy Nhung sẽ có thêm nhiều điều kiện để trau dồi tích lũy kinh nghiệm.
Rất là đồng tình với là cái quan điểm là tăng tuổi phục vụ cho sĩ quan nữ.
Bởi vì hiện tại thì ở độ tuổi 55 có rất nhiều những đồng chí còn rất nhiều là sức khỏe này, kiến thức và kinh nghiệm.
Nhưng mà 50 tuổi đã về hưu, thực sự đó là một sự rất là lãng phí của nguồn nhân lực.
Được đóng góp tiếp thì mình sẽ có đam mê hơn là có thể kéo dài phục vụ hơn.
Cộng thêm là sẽ cảm thấy là gắn bó lâu dài được với là cơ quan hơn.
Khi tăng tuổi hạn phục vụ cao nhất sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp.
Tập trung tận dụng tối đa nguồn nhân lực chất lượng cao, giàu kinh nghiệm.
Để thực hiện tốt những nhiệm vụ chính trị, đẩy mạnh phát triển sản phẩm công nghiệp an ninh.
Qua đó phục vụ hiệu quả công tác chiến đấu, xây dựng và hiện đại hóa Công an Nhân dân trong tình hình mới. Cùng với việc tiết kiệm được nguồn lao động có chất lượng cao trong Công an Nhân dân, theo đánh giá của ban soạn thảo, việc nâng hạn tuổi phục vụ sẽ có những tác.

theo đánh giá của ban soạn thảo việc nâng hạn tuổi phục vụ sẽ có những tác động xã hội rất tích cực
Bên cạnh đó, dự thảo luật cũng bổ sung quy định kéo dài hạn tuổi phục vụ cao nhất đối với sĩ quan công an.
Trong trường hợp đặc biệt như công tác tại địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn, phức tạp trọng điểm về an ninh trật tự.
Hay đang tham gia xử lý các vụ việc, vụ án, chuyên án lớn.
Điều này được cho là cần thiết và phù hợp nhằm đảm bảo tính liên thông xuyên suốt.
Dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân gồm hai điều.
Dự kiến sẽ được Quốc hội xem xét cho ý kiến và thông qua tại kỳ họp thứ 5 tới đây.